Tại Đà Nẵng đã diễn ra lễ ký kết và bàn giao ngôi nhà cho ông Park Hang-seo, huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Để tỏ lòng mến mộ và tri ân những đóng góp to lớn của huấn luyện viên Park Hang Seo đối với nền bóng đá Việt Nam và người hâm mộ Đà Nẵng.
Ngay sau trận chung kết, công ty Phúc Hoàng Ngọc đã quyết định tặng cho ông Park Hang Seo một căn nhà liền kề thuộc dự án Green Home của công ty trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Phát biểu ý kiến sau khi được trao tượng trưng chìa khóa ngôi nhà mới, ông Park Hang-seo tỏ lòng biết ơn đối với người hâm mộ bóng đá Đà Nẵng nói riêng, Việt Nam nói chung.
Việc được trao tặng ngôi nhà là niềm vui lớn, là điều kiện để ông cùng gia đình có điều kiện sinh sống tại Đà Nẵng, nơi được mệnh danh là thành phố đáng sống của Việt Nam.